Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm vừa có văn bản hướng dẫn việc thu học phí và các khoản thu khác.
Đối với các cơ sở giáo dục trong thời gian tạm nghỉ học do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Trong thời gian xảy ra dịch Covid-19, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm yêu cầu các trường công lập.
và ngoài công lập từ mầm non đến trung học phổ thông, các trung tâm giáo dục thường xuyên.
Các trường trung cấp, cao đẳng chỉ thu học phí và các khoản thu khác trong thời gian thực học.
Học phí không được quá 9 tháng đối với cơ sở giáo dục phổ thông.
Riêng đối với các cơ sở giáo dục ngoài công lập, nhà trường cần thỏa thuận với phụ huynh.
Các khoản thu phát sinh phù hợp với tình hình thực tế, đảm bảo tính công khai.
Và có sự đồng thuận của phụ huynh học sinh.